Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, vaccine COVID-19 giảm khả năng lây truyền bệnh của SARS-CoV-2 nhưng không triệt để 100%.
Điều quan trọng, những người tiêm sẽ không mắc bệnh nặng và không gây quá tải cho hệ thống y tế.
Tại sao tiêm hai mũi vẫn nhiễm covid mười chín?
Vaccine phòng covid 19 và kháng thể vaccine là vấn đề nhiều người dân quan tâm.
Gần đây, nhiều người dân lo ngại, băn khoăn về vấn đề đã tiêm đủ các mũi vaccine phòng COVID-19 nhưng vẫn lây nhiễm.
Cụ thể, tại tp hcm, theo khảo sát của ngành y tế, với các F0 nhập viện điều trị tại tầng 2.
Có 14% chưa tiêm vaccine, 86% còn lại đã tiêm một hoặc hai mũi vaccine.
COVID-19. Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, chuyên gia cố vấn tại Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam chia sẻ.
Nghiên cứu vaccine và đưa vaccine vào tiêm chủng phòng chống bệnh truyền nhiễm là một trong những thành tựu quan trọng bậc nhất của nền y học.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, có những vaccine hiệu lực cao như vaccine sởi, tiêm một mũi có thể miễn dịch cả đời.
Chúng ta đã thanh toán được bệnh đậu mùa, bại liệt hoặc nhiều bệnh truyền nhiễm ở trẻ em nhờ có vaccine.
Sản xuất một loại vaccine phải mất 4 đến 5 năm, có vaccine sản xuất mất đến 10 năm.
Thậm chí, có những bệnh truyền nhiễm hiện nay chưa có vaccine như HIV/AIDS, sốt rét.
Ông Fu nói thêm.
Về Covid-19, chưa đến 2 năm, chúng ta đã có vaccine để tiêm cho người dân trên toàn thế giới.
Vaccine này có những hiệu quả trong việc phòng bệnh.
Nhưng tùy loại vaccine, hiệu quả khác nhau.
Có vaccine, nhà sản xuất báo cáo khoảng trên 90% hiệu quả.
Có vaccine khoảng 60.
Trong quá trình triển khai vừa qua, cũng như trong nghiên cứu vaccine phòng chống covid mười chín.
Ông Phu thông tin, vaccine này giảm được sự lây lan, truyền nhiễm của SARS-CoV-2 nhưng không triệt để 100%.
Những người tiêm rồi vẫn có thể bị nhiễm sars cov hai.
Nhưng quan trọng nhất là họ không bị trở.
Nặng, không triệu chứng và không gây quá tải cho hệ thống y tế.
Tại tp hcm, thời gian vừa qua, nhiều người tiêm đầy đủ vaccine, không mắc hoặc mắc mà không chuyển nặng, không phải đến cơ sở y tế.
Gần đây, ổ dịch tại Quốc Oai cũng vậy, phó giáo sư tiến sĩ này nhận định.
Đó là một trong những hiệu quả và tác dụng của vaccine phòng covid mười chín.
Đặt ra vấn đề chúng ta phải thực hiện các biện pháp dự phòng khác.
Những người đã tiêm đủ các mũi vẫn có thể bị nhiễm, không trở nặng, có thể nghỉ làm một thời gian ngắn, sau đó trở lại với công việc.
Nhưng người này vẫn có thể mang SARS-CoV-2 lây cho người già có bệnh nền chưa được tiêm vaccine, khiến họ có thể trở nặng hoặc tử vong.
Bạn cũng có thể lây cho trẻ em nếu tại địa phương chưa có chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ.
Khiến dịch có thể bùng lên ở vùng có tỷ lệ tiêm vaccine thấp.
Vì vậy, dù đã tiêm chủng đầy đủ.
Chúng ta vẫn phải thực hiện khuyến cáo 5K để phòng bệnh, không chỉ bản thân mà với những người xung quanh, cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Đồng quan điểm, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp hcm nhấn mạnh.
Vai trò vaccine khá quan trọng.
Theo ông Khanh, nguồn vaccine khan hiếm nên chúng ta có nhiều loại vaccine phòng covid mười chín khác nhau.
Không thể trong thời gian ngắn chúng ta có thể phủ hết vaccine.
Mục tiêu và tác dụng vaccine lần này: không bị bệnh nặng, không.
Phải nhập viện, chứ không phải là không lây nhiễm.
Nếu tiêm đủ hai mũi, bạn vẫn phải tuân thủ 5K.
Vì đến đâu đó, bạn không thể biết người đối diện có mang mầm bệnh hay không.
Cũng có thể mình mang mầm bệnh lây cho người khác.
Khi về nhà, bạn cũng có thể lây cho người trong gia đình, bác sĩ Khanh nói.
Đồng thời, bác sĩ này nhấn mạnh, khuyến cáo 5K phải được thực hiện thường xuyên.
Chúng ta bỏ ca nào trong 5 ca này tùy thuộc vào địa phương đó là vùng xanh, vàng.
Hay đỏ, nhưng theo tôi, 2K quan trọng là khẩu trang và rửa tay.
Có thể còn rất lâu chúng ta mới bỏ được, bác sĩ Khanh nói thêm.
Về khẩu trang, người dân phải mang đúng cách, phủ toàn bộ mũi và cằm.
Không nên kéo khẩu trang lên xuống. Khi mệt, bạn không kéo xuống.
Mà hít sâu và thở ra từ từ.
Với thói quen rửa tay, khi chạm vào vật nào đó cảm thấy không an toàn.
Bạn phải nhanh chóng rửa tay.
Động tác rửa tay có thể giải.
Quyết các vấn đề. Bạn đừng lo lắng hàng hóa này có thể mang virus hay không.
Bởi vì khi chạm vào nó, bạn rửa tay là bạn sẽ an toàn, bác sĩ nhấn mạnh.
Ngoài ra, nhiều người có thói quen thường rửa nhanh lòng bàn tay.
Những chỗ khá nhiều virus lại bị bỏ qua như đầu ngón tay, kẽ ngón tay.
Vì vậy, các bác sĩ cũng khuyến cáo bạn phải thực hiện rửa tay theo 6 bước.
Dung dịch dùng để rửa tay có thể là sát khuẩn nhanh hoặc xà phòng.
Với hai ca rất quan trọng này.
Nếu tuân thủ tốt, chúng ta có thể ngừa được nhiều bệnh, không chỉ Covid.
Triệu chứng gặp ở 70% số bệnh nhân COVID-19 đã tiêm vaccine.
Những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19 thường có triệu chứng nhẹ hơn và giống như bị cúm.
Như sổ mũi, hắt hơi, đau họng, ho dai dẳng.
Giáo sư Tim Spector là người đứng đầu ứng dụng Your COVID Study, thu thập triệu chứng COVID-19 của bệnh nhân ở Anh.
Ông vừa nêu ra biểu hiện bệnh hay gặp nhất ở những người tiêm chủng đầy đủ.
Hiện tại, số ca nhiễm COVID ở Anh vào khoảng 30.000 bệnh nhân mỗi ngày.
Trong đó có một lượng lớn những người đã tiêm đủ hai liều vaccine covid mười chín.
Theo giáo sư, chảy nước mũi là triệu chứng hàng đầu ở những người tiêm chủng đầy đủ.
Số người có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 có biểu hiện đó.
Các triệu chứng phổ biến khác bao gồm hắt hơi, đau họng và ho dai dẳng.
Số ca nhiễm ở Anh có xu hướng giảm.
Ngày 21 tháng 10, nước này có hơn 51.000 ca COVID-19.
Nhưng tới ngày 7 tháng 11, số ca là.
34.800 người. Nhận xét về sự sụt giảm đó, giáo sư cho biết.
Thật tuyệt khi cuối cùng chúng ta cũng thấy số bệnh nhân bắt đầu giảm.
Và hy vọng chúng ta sẽ vượt qua đỉnh dịch Covid-19 trong năm 2021.
Kết quả phần lớn do trẻ em được nghỉ giữa kỳ.
Tỷ lệ nhiễm bệnh trước đó cao, nhưng chúng tôi mong muốn xu hướng này sẽ tiếp tục.
Người ta vẫn lo lắng rằng các ca ở nhóm tuổi cao hơn, dễ bị nhiễm bệnh hơn đang gia tăng.
Tuy nhiên, khi chương trình tiêm vaccine tăng cường triển khai.
Chúng ta sẽ có khả năng thấy nguy cơ trên bớt dần.
Rõ ràng không có giải pháp duy nhất để giảm tỷ lệ ca mắc mãi mãi.
Bởi vậy, sự kết hợp của các biện pháp phòng ngừa và vaccine sẽ hoạt động hiệu quả.
Giáo sư nhận định, vaccine tăng cường cùng với việc đeo khẩu trang.
Tránh xa những nơi có nguy cơ cao là lối thoát khỏi đại dịch.
Mặc dù một người vẫn có thể nhiễm COVID-19 sau khi tiêm chủng.
Nhưng sẽ giảm thiểu được các tác động xấu nhất.
Một nghiên cứu gần đây từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cho thấy hiệu quả của vaccine.
Các nhà khoa học thu thập dữ liệu từ 187 bệnh nhân trên 9 tiểu bang.
Nghiên cứu dựa vào những người từ 18 tuổi trở lên.
Được xét nghiệm SARS-CoV-2 2 tuần trước khi nhập viện và lúc nhập viện.
Tất cả các đối tượng đã được tiêm chủng đầy đủ hoặc từng nhiễm SARS-CoV-2 trước đó 3 đến 6 tháng.
Kết quả cho thấy người tiêm vaccine COVID-19 công nghệ mRNA Pfizer và Moderna.
Có hiệu quả ngăn ngừa nhập viện gấp 5 lần so với người có miễn dịch.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà, tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.